Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế dự phòng trực thuộc sở không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh trong dịp Tết và nguy cơ bùng phát dịch bệnh mùa đông xuân.
Theo đó, Sở Y tế các tỉnh thành phố chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế dự phòng trực thuộc sở.
Chú trọng bảo đảm sẵn sàng cung ứng đủ thuốc phục vụ công tác cấp cứu phòng chống dịch bệnh.
Có nguy cơ bùng phát trong mùa đông xuân, nhất là dịp Tết Nguyên đán, mùa lễ hội, chỉ đạo các bệnh viện.
Các cơ quan nghiệp vụ kinh doanh trên địa bàn dự trữ đầy đủ và tăng cường các biện pháp quản lý.
Để tránh tình trạng tăng giá đột biến.
Phân công cán bộ trực 24 trên 24 giờ trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán, các bệnh viện trực thuộc bộ.
Triển khai kế hoạch dự trữ thuốc để bảo đảm sẵn sàng cung ứng thuốc, tránh để xảy ra tình trạng.
Thiếu thuốc phục vụ cho công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.